Thưa quý vị, vào ngày 8 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với hai bị can trong vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty Xuyên Việt Oil và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Quy định tại các điều 219 Bộ luật hình sự.
Căn cứ vào kết quả điều tra vào ngày 8 tháng 9, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Mai Thị Hồng Hạnh sinh năm 1979.
Giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi và Nguyễn Thị Như Phương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi.
Phó giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nêu trên đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn trước khi thi hành.
Hiện vụ án đang được điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Vũ Thị Thúy.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Nhật Nam Group về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 31 tháng 8, Vũ Thị Thúy bị tạm giữ vì hành vi đưa thông tin sai sự thật về công ty bất động sản Nhật Nam.
Có nhiều bất động sản dự án để huy động vốn của nhiều người.
Thúy đã dùng một phần tiền trả lãi cho các cá nhân trên, còn lại chiếm đoạt.
Qua điều tra bước đầu, Thúy lừa đảo của khoảng hơn 10 cá nhân, chiếm đoạt tổng số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Gọi điện nhắn tin thông báo trúng thưởng, thông báo nhận quà từ nước ngoài.
Và thông báo tìm người làm việc online hoặc góp vốn đầu tư ít nhưng sinh lợi lớn là các chiêu thức.
Mà các đối tượng đã sử dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Mặc dù đã được các cơ quan chức năng thường xuyên cảnh báo.
Tuy nhiên thì vẫn còn có nhiều trường hợp sập bẫy các đối tượng lừa đảo.
Và ngay sau đây sẽ là phản ánh tại Vĩnh Long.
Được chào mời tham gia đầu tư trên mạng xã hội.
Sau được mời vào một nhóm trên Telegram.
Khi thấy nhiều người trong nhóm nhắn tin qua lại là đầu tư có lợi.
Một người dân trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã hai lần chuyển số tiền gần 200 triệu đồng.
Và số tài khoản nhóm đối tượng lừa đảo cung cấp.
Các đối tượng nhắn tin qua lại là trao đổi như rút được tiền có lợi nhuận.
Thì em mới tham gia thử, nạp vô thử vậy đó, nạp vô cỡ 500 ngàn thôi.
nhưng mà rút ra ít khoảng ba trăm năm mươi năm hai trăm linh
Sau đó thì rút được nó mới chuyển.
Em qua một cái nhóm khác nữa, đặt số tiền lớn để rút về số tiền lớn hơn.
Thì em mới tham gia vô luôn.
Từ đầu năm đến nay, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã tiếp nhận 18 tin báo, tố giác liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Với tổng số tiền thiệt hại trên 18 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã xác minh, khởi tố 2 vụ, 2 bị can.
với số tiền thiệt hại 528 triệu đồng.
Trước hoạt động của tội phạm lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an các đơn vị địa phương đã tăng cường công tác tuyên truyền, cảnh báo phương thức, thủ đoạn lừa đảo.
Bằng nhiều hình thức như phát tờ rơi, tuyên truyền lưu động, tuyên truyền thông qua mạng xã hội Facebook.
Zalo để người dân biết, nâng cao ý thức cảnh giác và mạnh dạn tố giác tội phạm khi phát hiện có hành vi lừa đảo.
Hiện nay tình hình mà tội phạm lợi dụng cái không gian mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì diễn biến rất phức tạp trên địa bàn cả nước nói chung, địa bàn tỉnh Vĩnh Long nói riêng.
Các hình thức mà lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng được các đối tượng là sử dụng cái hết sức là đa dạng và tinh vi.
Trước cái thực trạng trên thì chúng tôi cũng khuyến cáo người dân nên tuyệt đối là không có cung cấp những cái thông tin cá nhân mình trên mạng xã hội.
Hay cho bất kỳ ai với bất kỳ lý do gì.
Đặc biệt là khi nhận được các cái cuộc gọi mà có dấu hiệu mà nghi vấn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì người dân càng nên hết sức phải bình tĩnh, cảnh giác, không làm theo các cái hướng dẫn mà đối tượng là yêu cầu.
Và phải liên hệ đến cơ quan công an nơi gần nhất.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lợi dụng không gian mạng để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nhằm răn đe, phòng ngừa chung.
Thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, thận trọng, tránh bị sập bẫy của các đối tượng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tạm giữ ba đối tượng gồm Võ Minh Tiên sinh năm 2004.
Lâm Thanh Hảo sinh năm 2002 và Nguyễn Đức Thịnh sinh năm 2007 cùng chú tại tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra và làm rõ về hành vi giết người.
Theo đó vào chiều ngày bảy tháng 9, sau khi nhậu xong, Hào điều khiển xe máy đến nhà bạn chơi.
Trên đường đi thì xảy ra va quẹt xe và cãi nhau với hai thanh niên khác.
Bực tức, Hào quay lại chỗ nhậu lấy hai dao tự chế và chở Thịnh quay lại chỗ va quẹt xe.
Chém nhiều nhát gây thương tích vào hai người thanh niên này rồi bỏ về.
Khoảng 30 phút sau, nhóm này lại quay lại nơi xảy ra sự việc.
Lúc này cả nhóm thấy hai thanh niên khác đang đi ngược chiều, cho rằng đây là hai thanh niên mình vừa chém.
Nên đã đuổi theo áp sát xe rồi tiếp tục dùng dao chém nhiều nhát vào người ngồi sau và gây thương tích nặng.
Gây án xong cả nhóm bỏ trốn.
Vào cuộc xác minh truy tìm các đối tượng gây án vào khoảng 7 giờ ngày 8 tháng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt giữ đối tượng Thịnh.
Đến khoảng 9 giờ ngày 8 tháng 9, hai đối tượng còn lại cũng bị lực lượng công an bắt giữ.
Và chiều ngày 8 tháng 9, Công an huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng cho biết đơn vị đang điều tra.
Và làm rõ vụ xô xát giữa những người trong gia đình ở xã Tú Sơn khiến hai người trọng thương.
Trước đó vào tối ngày 8 ngày năm tháng 9.
Bà Ngô Thị Hà cùng con gái là Phạm Thị Thủy và con rể Bùi Phú Mạnh đang ở trong nhà.
Thì bất ngờ bị người đàn ông sinh năm 1942 là bố chồng bà Hà mang theo tuyếp sắt cùng ba người con vào hành hung.
Hình ảnh từ camera an ninh cho thấy người này đã dùng tuyếp sắt tấn công liên tiếp vào đầu chị Thủy.
Và liên tục đấm đá bà Hà.
Sự việc chỉ dừng lại khi cả hai người phụ nữ ngã gục xuống đất và được người dân đưa đi cấp cứu.
Theo chuẩn đoán ban đầu của bác sĩ, chị Thủy và bà Hà bị vỡ phần đỉnh đầu, chấn thương.
Phù nề não cùng nhiều vết thương bầm tím trên cơ thể.
Công an huyện Kiến Thụy đang điều tra và xử lý vụ việc về các dấu hiệu của hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi vừa bắt nhóm đối tượng dùng bom xăng.
Để giải quyết mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Theo đó, bốn đối tượng bị bắt tạm giam gồm Phạm Nhật Trường, Trần Đình Khương.
Võ Anh Tuấn và Trần Thắng Phin đều ở xã Nghĩa An tp Quảng Ngãi.
Trước đó, một thanh niên sinh năm 2003 của nhóm trên đã nhắn tin khiêu khích với một thanh niên.
Sinh năm 1999 qua Facebook dẫn đến mâu thuẫn.
Đỉnh điểm là vào khoảng 1 giờ sáng ngày 22 tháng 6, nhóm bốn đối tượng trên đã kéo theo một nhóm bạn.
Đến nhà thanh niên sinh năm 1999, dùng vỏ chai bia và bom xăng tự chế ném vào nhà.
Làm thiệt hại một số tài sản, gây náo loạn cả khu dân cư.
Sau khi củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi đã khởi tố và bắt tạm giam 4 đối tượng.
Là Trường, Khương, Tuấn và Phin, khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 đồng bọn của nhóm.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Một thanh niên có hành vi tàng trữ mua bán vũ khí quân dụng cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Quảng Ngãi bắt khẩn cấp.
Thanh niên bị bắt là Đỗ Trung Hiếu, chú tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Vào đêm ngày 27 tháng 8, công an phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi đã kiểm tra lưu trú tại khu nhà trọ.
Phát hiện tại phòng trọ của Hiếu có 3 khẩu súng, 2 quả lựu đạn, 40 viên đạn cao su, 90 viên đạn trì.
Và hơn 100 viên đạn bi sắt, 5 viên đạn nén hơi.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đơn vị này đã tống đạt các quyết định khởi tố.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thành Nhiệm trú tại tỉnh Đồng Tháp và Trần Thị Thúy Quyên.
Trú tại tỉnh An Giang về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 11 tháng 8, nhận được tin báo.
Từ quần chúng nhân dân tại một căn nhà thuộc khóm Long An B, phường Long Phú, thị xã Tân Châu.
Có một số đối tượng nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thị xã Tân Châu phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh An Giang.
Đến hiện trường phát hiện và bắt quả tăng Nhiệm và Quyên đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bọc ni lông chứa ma túy đá, 12 viên ma túy, hai dao tự chế và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng Nhiệm, công an tiếp tục thu giữ thêm nhiều loại ma túy khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Huỳnh Hữu Tường.
Trú tại quận 2 tp hcm để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 31 tháng 8, Công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện bắt quả tang công ty Lộc Phúc.
Địa chỉ tại số 34 Tiền Giang, phường 2, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang giao dịch bất động sản tại dự án ma xã An Viễn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản khách hàng.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện Huỳnh Hữu Tường là chủ mưu cầm đầu việc tổ chức lừa đảo khách hàng mua bán bất động sản.
Quá trình đấu tranh được biết Tường thuê Nguyễn Văn An làm tổng giám đốc.
Nhưng mọi hoạt động của công ty đều do Tường điều hành.
Từ ngày sàn giao dịch bất động sản trên bị đánh sập đến nay.
Đã có khoảng 60 khách hàng là nạn nhân đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Tố cáo công ty Lộc Phúc có hành vi lừa đảo với số tiền giao dịch lên đến trên 70 tỷ đồng.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Hồ Ngọc Ý, 22 tuổi và Châu Phong, 24 tuổi.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó cả hai bị phát hiện và bắt quả tang khi đang trên đường mua ma túy về sử dụng.
Trong khi lực lượng công an kiểm tra, Ý đã lén lút ném bọc ma túy xuống đất nhưng bị lực lượng công an phát hiện.
Và thu giữ một bọc ma túy đá trọng lượng một.
Cục Cảnh sát Giao thông đang phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Giao thông trên đường cao tốc Phan Thiết Dầu Giây, đoạn qua địa bàn huyện Xuân Lộc khiến một phụ xe tử vong.
Và nhiều hành khách bị thương.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 9 tháng 9, xe khách dường nằm mang biển số 86.
6B một nghìn chín mươi hai chở 26 hành khách lưu thông trên đường cao tốc Phan Thiết Dầu Dây theo hướng từ tỉnh Bình Thuận.
Đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến km 54 qua địa phận huyện Xuân Lộc thì xe bất ngờ va chạm với một xe tải chưa rõ biển số.
Chạy cùng chiều phía trước rồi đâm vào giải phân cách cứng giữa đường.
Vụ tai nạn đã khiến cho phụ xe khách văng ra ngoài tử vong và nhiều hành khách bị thương.
Phần đầu ô tô hư hỏng, kính bị vỡ nhiều mảnh.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Tin từ phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm vào sáng ngày 9 tháng 9 cho biết.
Vụ cháy tại công ty trách nhiệm hiệu hạn sản xuất nhựa Anh Dũng trên đường Hồ Ngọc Lãm, phường 16 quận 8 làm một người tử vong.
Và theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bùng phát dữ dội tại xưởng của công ty.
Khoảng 23 h 23 phút.
Vào đêm ngày 8 tháng 9, người dân xung quanh đã tìm cách dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận 8, quận 6, Bình Tân đã điều 17 xe chữa cháy.
Cùng gần 80 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.